Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm Hội báo Toàn quốc 2018 đang diễn ra tại Bảo tàng Hà Nội, đường Phạm Hùng, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đây là năm thứ ba Hội báo Toàn quốc được Hội Nhà báo Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Đi tham quan các khu trưng bày của các cơ quan báo chí, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng và biểu dương ban tổ chức hội báo đã tổ chức hội báo toàn quốc tầm vóc và quy mô, phong phú, hấp dẫn trong cách thể hiện.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng Hội báo toàn quốc năm 2018 là minh chứng sống động về sự đóng góp to lớn của báo chí cách mạng nước nhà với đất nước, góp phần cùng với cả nước hoàn thành và hoàn thành vượt mức tất cả các chỉ tiêu kinh tế xã hội trong năm 2018.
Góp phần rất tích cực vào công cuộc xây dựng Đảng, chính quyền.
Cũng như quảng bá hình ảnh đất nước và con người Việt Nam ra thế giới. Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn năm 2018, báo chí Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa, có những đóng góp quan trọng hơn nữa vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.